Tập trung giải quyết dứt điểm các vấn đề còn tồn tại, các bộ ngành gấp rút hoàn thiện các yêu cầu nhiệm vụ được đề ra trong đề án 06, nếu không sẽ dẫn đến nguy cơ không đảm bảo tiến độ của đề án.
Đây là một trong những nội dung được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh tại hội nghị giao ban quý 3 triển khai nhiệm vụ quý 4 của Tổ công tác triển khai đề án 06.
Trước mắt, các bộ ngành thống nhất xây dựng ban hành một nghị định chung nhằm giải quyết vấn đề bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú theo luật cư trú, nhằm đảm bảo cho người dân không cần xuất trình sổ hộ khẩu từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.